Tại thành phố Bắc Ninh mới đây đã diễn ra hội thảo khoa học quốc tế bảo vệ và phát huy giá trị nghệ thuật tranh dân gian Đông Hồ trong đời sống đương đại.
Hội thảo do Viện Văn hóa Nghệ thuật Quốc gia Việt Nam và Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phối hợp tổ chức.
Phát biểu khai mạc hội thảo, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh Nguyễn Văn Phong cho biết.
Mặc dù mang nhiều giá trị truyền thống, nhưng nghề làm tranh dân gian Đông Hồ đang phải đối mặt với nguy cơ mai một trong xã hội đương đại.
Trước đây, làng tranh Đông Hồ có 17 dòng họ làm tranh, trong khi đó bây giờ chỉ còn lại ba gia đình nghệ nhân làm nghề.
Điều này xuất phát từ việc đầu ra cho sản phẩm không ổn định, dẫn đến nhiều người không muốn tiếp tục theo nghề.
Cùng với đó, sự thay đổi về thị hiếu nghệ thuật của công chúng cũng khiến dòng tranh này phải đối mặt với vấn đề bảo tồn.
Tại hội thảo, nhiều vấn đề được đặt ra về việc bảo tồn và phát huy các giá trị di sản văn hóa của làng nghề trong đời sống đương đại.
Đây là một bài toán khó giải cho công tác bảo tồn và phát triển của làng nghề này.
Trong bối cảnh hội nhập toàn cầu hiện nay.